Trọng, một chiếc xe khách giường nằm mất lái bị lật xuống đường làm hai người chết tại chỗ và 14 người bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn, xe khách mang biển số 47B 00566 do tài xế Phạm Danh 40 tuổi, quê tỉnh Đắk Lắk điều khiển, chạy theo hướng Đắk Lắk Huế. Khi đến đoạn làng ngói xã Cà Di, do mất lái nên xe đã tự gây tai nạn bị lật khỏi mặt đường.
Khi xảy ra tai nạn trên, xe khách có khoảng 35 người, vụ tai nạn khiến một cặp vợ chồng tử vong tại chỗ.
Bốn người khác bị thương được đưa đến bệnh viện cấp cứu. Tại hiện trường, chiếc xe khách bị hư hỏng hoàn toàn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các cơ quan chức năng của huyện Nam Giang đã khẩn trương tiếp cận hiện trường, nỗ lực sơ cấp cứu các nạn nhân bị thương và cố gắng đưa hai nạn nhân tử vong bị mắc kẹt trong xe ra ngoài.
Hiện vẫn chưa xác định được danh tính của hai nạn nhân tử vong.
Ngay khi nhận được thông tin về vụ tai nạn nghiêm trọng này, Trung tâm Y tế huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương huy động tất cả các y bác sĩ của đơn vị lên hiện trường để sơ cứu các nạn nhân, sau đó chuyển về Trung tâm Y tế huyện Nam Giang.
Bác sĩ Lê Văn Minh, Trung tâm Y tế huyện Nam Giang cho biết, trong số 14 hành khách bị thương, có một trường hợp bị thương nặng. Hiện trường hợp này đã được chuyển lên điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Trung tâm cũng tiến hành mổ cấp cứu hai hành khách.
Số nạn nhân còn lại được chuyển xuống điều trị tại Bệnh viện Đa khoa miền núi Bắc Quảng Nam.
Danh sách 14 nạn nhân được điều trị tại trung tâm y tế huyện Nam Giang rạng sáng nay gồm.
Nguyễn Văn Ly, 32 tuổi, quê Thừa Thiên Huế.
Nguyễn Thị Yến, 32 tuổi, quê Thừa Thiên Huế, chuyển xuống Đà Nẵng điều trị.
Trần Văn Châu, 21 tuổi, quê Đắk Lắc.
Nguyễn Ái Kỷ, 58 tuổi, quê Thừa Thiên Huế.
Võ Văn Phụng, 25 tuổi, quê Đắk Lắc.
Nguyễn Thị Tiếp, 55 tuổi, quê Đắk Lắc.
Nguyễn Thị Theo, 72 tuổi, quê Đắk Lắk.
Trương Thị Thanh, 54 tuổi, quê Quảng Bình.
Nguyễn Thị Thu, 50 tuổi, quê Đắk Lắc.
Trần Thị Nhạn, 56 tuổi, quê Đắk Lắc.
Huỳnh Ngọc Quang, 41 tuổi, quê Đắk Nông.
Phan Danh, 40 tuổi, quê Đắk Lắc là lái xe.
Huỳnh Vinh, 23 tuổi, quê Thừa Thiên Huế.
Trương Thị Quyên, 29 tuổi, quê Quảng Bình.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục tiến hành.
Cứu hộ cẩu xe bị nạn và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Những thông tin mới nhất về sức khỏe các nạn nhân và vụ việc.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Liên quan đến vụ chết người xảy ra vào ngày 30 tháng 10.
Tại km 89+700 đường 39 thuộc địa phận xã Đông Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Gây xôn xao dư luận những ngày qua.
Hôm nay, Công an tỉnh Thái Bình đã tổ chức họp báo.
Công bố nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân.
Trước đó, ngày 30 tháng 10 tại km 89 + 700 đường 39.
Địa phận xã Đông Tân, huyện Đông Hưng, chị Nguyễn Thị Cúc.
Trú xã Phương Công, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Chết trên làn đường xe thô sơ bên phải hướng từ huyện Đông Hưng đi huyện Thái Thụy.
Ngồi sau xe là con trai Lê Anh Tuấn sinh năm 2008 bị thương.
Sau đó được người dân đưa đi cấp cứu.
Cách chỗ chị Cúc nằm khoảng 70 mét.
Có một xe mô tô loại xe SH biển kiểm soát 17B8 16760.
Nằm đổ nghiêng về phía bên phải.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường điều tra nguyên nhân vụ việc.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, khám nghiệm phương tiện.
Hình ảnh trích xuất từ 4 camera trên tuyến đường theo hướng đi.
Của chị Nguyễn Thị Cúc và các biện pháp nghiệp vụ khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình tổ chức họp báo.
Đưa ra kết luận nguyên nhân dẫn đến cái chết của chị Nguyễn Thị Cúc.
Là do tai nạn giao thông tự gây.
Chị Nguyễn Thị Cúc tử vong là do mất máu cấp. Công an tỉnh.
Tiếp tục chỉ đạo các đơn vị chức năng, công an huyện Đông Hưng.
Giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 5 đối tượng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Theo tài liệu của cơ quan công an thành phố Vĩnh Yên.
Vào cuối tháng 10 năm 2011, Nguyễn Văn Sĩ và Bùi Văn Nam.
Cùng chú tỉnh Vĩnh Phúc đã đột nhập vào nhà anh Nguyễn Văn Phương.
Tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, trộm cắp một chiếc xe máy điện.
Trị giá tài sản 12 triệu đồng. Sau đó hai đối tượng trên đã liên hệ.
Với Trần Duy Trung, trú phường Ngô Quyền, Nguyễn Văn Cường.
Trú tại phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên và Nguyễn Văn Phương.
Trú tại huyện Tam Dương để các đối tượng này đem đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Sĩ và Nam còn khai nhận đã gây ra ba vụ trộm cắp xe máy.
Và một số vụ trộm cắp động vật nuôi trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Năm đối tượng trên đều là các đối tượng nghiện ma túy và đã có tiền án tiền sự.
Về tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Lai Châu cũng đã liên tiếp phá thành công các vụ án trộm cắp tài sản.
Mà trong đó, thủ phạm là đối tượng nghiện ma túy đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn trong thời gian gần đây gây bức xúc cho quần chúng nhân dân.
Đây là đối tượng Hà Duy Thái, trú tại phường Tân Phong, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Vừa bị công an tp Lai Châu bắt tạm giam và khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận do lười lao động, nghiện ma túy, đi lang thang.
Tới phường Quyết Thắng thành phố Lai Châu, phát hiện chiếc xe máy đỗ trước cổng nhà.
Vẫn cắm chìa khóa, không có người trông coi, đối tượng đã nhanh chóng lấy trộm chiếc xe.
Cũng trong thời gian này, công an thành phố Lai Châu nhận được tin báo của anh Sùng A Trang.
ở xã nậm lòng thành phố lai châu về việc vào tối ngày ba mươi một tháng mười năm hai nghìn mười sáu
anh để số tiền

Triệu đồng trong cốp xe máy dựng ở sân nhà và nhà ăn cơm.
Khi quay ra kiểm tra thì đã bị kẻ gian lấy trộm mất.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan điều tra công an thành phố Lai Châu đã tiến hành điều tra.
Và xác định được đối tượng gây ra vụ trộm cắp trên là Trang A Hồng, 14 tuổi, hộ khẩu thường trú.
Tại bản Gia Khâu 2, xã Nậm Lòng, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Do đối tượng còn nhỏ nên lực lượng công an thành phố Lai Châu đã bàn giao đối tượng cho gia đình và nhà trường quản lý, giáo dục, thu hồi tài sản trả lại cho bị hại. Trước những cái nguyên nhân đấy thì công an thành phố tôi là xin cảnh báo với bà con nhân dân trong thời gian tới, đó là thứ nhất là đề cao cảnh giác, và thứ hai là gia cố kiên cố lại các cửa, chẳng hạn như cửa hậu.

Chúng tôi mong rằng các gia đình cần lưu ý và có trách nhiệm hơn trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Khoảng 8 giờ ngày hôm nay, ngày 9 tháng 11.
Nhóm học viên đang cai nghiện tại Trung tâm Giáo dục và Dạy nghề tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đặt tại huyện Tân Thành, khi đang lao động đã hò hét dùng búa phá tường rào của trung tâm bỏ trốn.
Trước đó vào tháng 4 năm 2016, gần 450 học viên của trung tâm này cũng đã phá tường bỏ trốn.
Theo thống kê của trung tâm, có tổng số 193 học viên đã thoát ra ngoài.
Đây đều là những học viên cũ, số học viên mới vẫn ổn định.
Lực lượng công an tỉnh cùng Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã nhanh chóng có mặt phối hợp.
Với bảo vệ trung tâm để ổn định tình hình và tổ chức tìm bắt những học viên bỏ trốn.
Đến trưa cùng ngày, các lực lượng đã thu gom được 30 học viên trở về.
Hiện các cơ quan chức năng tiếp tục tìm kiếm các học viên đang còn bỏ trốn và khắc phục điểm tường bị phá.
Một đối tượng có biểu hiện ngáo đá, tay cầm dao rựa và gậy sắt nhảy qua các mái nhà.
Ở phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vụ việc trên vừa xảy ra vào chiều qua ngày 8 tháng 11.
Phát hiện một thanh niên có biểu hiện ngáo đá, tay cầm một con dao rựa và một gậy sắt, nhảy qua nhảy lại.
Trên các mái nhà tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Người dân đã báo cho lực lượng công an nhanh chóng đến xử lý.
Tại hiện trường, lực lượng công an vừa kêu gọi thuyết phục, vừa mời người nhà của nam thanh niên kia đến.
Để cùng khuyên giải đối tượng xuống và giao nộp hung khí.
Trong nhiều giờ, đối tượng không nghe mà còn vung dao gậy sắt hăm dọa ai lại gần sẽ bị chém chết.
Sau hơn 3 giờ, lực lượng công an mới thuyết phục thanh niên kia trèo xuống khỏi mái nhà.
Sau khi đưa về trụ sở công an, thanh niên khai nhận tên là Trịnh Quốc Chiến.
Sinh năm 1982 ở xã Phú Xuân, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
2 ngày qua, Chiến lên nhà người quen ở phường Thành Công chơi.
Cho đến trưa hôm qua, Chiến bỗng nhiên nghĩ có một nhóm người đuổi theo đánh mình.
Nên vội vàng cầm theo hung khí rồi leo lên và nhảy qua các mái nhà dân gần 4 tiếng đồng hồ.
Chiến là đối tượng từng có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, cướp và hiếp dâm.
Vừa mới ra tù được hơn 3 tháng, sau khi công an thành phố Buôn Ma Thuột đưa Trịnh Quốc Chiến đi kiểm tra.
Và kết quả cho thấy Chiến dương tính với các chất ma túy.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa cho biết đã bắt giữ 4 chiếc xe ô tô vận chuyển hơn 20 mét khối gỗ.
Đang trên đường đi tiêu thụ.
Vào lúc 1 giờ hôm qua ngày 8 tháng 11 tại thôn Mỹ Duyệt, xã Cam Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
An tỉnh Quảng Bình phát hiện và bắt giữ 4 xe ô tô tải đang tập kết và vận chuyển lâm sản trái phép.
Hơn 20 mét khối gỗ nhóm 1 không có giấy tờ hợp lệ.
Bốn tài xế gồm Nguyễn Đăng Hải, Nguyễn Văn Đạt, cùng chú huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Trịnh Phước, chú tỉnh Quảng Trị và Nguyễn Đức Tính, chú thành phố Thái Bình điều khiển khai nhận.
Đang tập kết lâm sản lên xe để vận chuyển ra Bắc tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện Công an tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ các phương tiện vận chuyển, lập biên bản kiểm tra và tiếp tục điều tra làm rõ.
Không khí lạnh đã bao trùm toàn bộ khu vực miền Bắc làm nhiệt độ giảm mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất sáng nay chỉ dao động từ 15 đến 17 độ, vùng núi 13 đến 15 độ.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày tới, trời tiếp tục nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác trong đêm và sáng ngày mùng 10.
Sau có mưa nhỏ vài nơi. Đến ngày 12 có mưa nhỏ vài nơi, trưa chiều hưởng nắng.
Đêm và sáng trời rét.
Còn khu vực phía Đông Bắc Bộ, trong trưa chiều hôm nay kéo dài đến sáng ngày mai, không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống phía Nam.
Nên trời còn nhiều mây, có mưa và rét, với nhiệt độ thấp nhất chỉ giao động từ 13 đến 16 độ.
Từ trưa chiều ngày mai, mưa sẽ giảm trên khu vực Bắc Bộ, chỉ còn mức độ mưa nhỏ vài nơi.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 16 đến 18 độ, trời chuyển sang trạng thái khô ráo hơn.
Tuy nhiên, tình trạng trời rét vẫn còn duy trì đến ngày 11.
Phải sang đến ngày 12, không khí lạnh.
Suy yếu dần và di chuyển ra phía đông nên nhiệt độ trong ngày mới tăng lên.
Cảm giác ấm áp hơn vào trưa và chiều, nhưng vẫn rét về đêm và sáng.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ trưa chiều ngày hôm nay, mưa ở khu vực này cũng giảm đi về lượng.
Chỉ còn mưa rào và rông rải rác nên nhiệt độ tại các tỉnh miền Trung cũng giảm hẳn.
Khu vực trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất chỉ dao động từ 17 đến 21 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ ngày mùng 10 đến ngày 12, phía Bắc mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác.
Phía Nam có mưa vài nơi, ngày nắng, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 23 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 10 đến ngày 12, mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 27 đến 30 độ.
Về đêm, nhiệt độ giảm xuống còn từ 21 đến 23 độ.
Khu vực Nam Bộ không có hình thế thời tiết gây mưa nào tác động.
Nên trong những ngày tới, tại khu vực này.
Trời phổ biến là ít mưa, mưa chỉ xảy ra cục bộ vài nơi với lượng không nhiều vào lúc chiều tối.
Ban ngày trời nắng và khô ráo, nên nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ so với những ngày trước đó.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa và chiều phổ biến trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.